Các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hồ Chí Minh đã kiểm tra một công ty chuyên cho vay tiền qua ứng dụng.
Bị phản ánh là có dấu hiệu của đường dây tín dụng đen.
Từ trưa đến tối qua, các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hcm phối hợp Công an quận 1 phong tỏa.
Kiểm tra bên trong tòa nhà số 17 Tôn Thất Tùng, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Đây là nơi công ty trách nhiệm hữu hạng Cashwagon đặt trụ sở liên quan đến phản ánh cho vay qua app với lãi suất cao.
Nhân viên có hành vi khủng bố tinh thần khách vay.
Được biết, công ty này được Sở Kế hoạch Đầu tư tp Hcm cấp giấy phép kinh doanh từ năm 2013.
Hoạt động dịch vụ tư vấn tài chính nhưng không có chức năng cho vay tiền.
Hầu như khách hàng tìm đến công ty vay tiền qua ứng dụng trên điện thoại di động.